Phát dịch rất lớn, có thể kể đến là tại huyện Nhà Bè. Sáng mùng 8 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh HCDC cho biết, từ mùng 1 tháng 10 tới mùng 4 tháng 11, HCDC ghi nhận tổng số ca bệnh COVID-19 cộng dồn tại huyện Nhà Bè là 2.
Trong đó, 1.750 ca khẳng định bằng xét nghiệm RT-PCR và 801 ca xác định bằng xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Theo đánh giá của huyện Nhà Bè, đa phần các ca bệnh COVID-19 được phát hiện là công nhân làm việc.
Tại hai khu công nghiệp lớn là Hiệp Phước, Long Hậu và đang ở trọ.
Trên địa bàn huyện.
Huyện Nhà Bè có 770 ca bệnh COVID-19 đang được cách ly và điều trị tại nhà.
Huyện này cũng ghi nhận 395 ổ dịch hộ gia đình và 19 ổ dịch cộng đồng.
Theo HCDC, ngành y tế tp hcm nhận định huyện Nhà Bè có nhiều khu công nghiệp và cảng biển.
Biến động dân cư cao nên nguy cơ xảy ra dịch bệnh COVID-19 rất lớn.
Đây cũng là nguy cơ tương tự đối với các quận, huyện thành phố Hồ Chí Minh có khu công nghiệp đóng trên địa bàn.
Trong bối cảnh công nhân cư ngụ.
Tập trung tại các khu trọ là nguồn lây nhiễm nguy cơ cao.
Đòi hỏi phải có biện pháp kiểm soát dịch chặt chẽ tại các khu công nghiệp và khu nhà trọ công nhân.
Ngành y tế tp hcm đề nghị huyện Nhà Bè cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Thường xuyên đánh giá và nắm chắc các nguồn lây nhiễm.
Bên cạnh đó, huyện cũng cần ra soát những trường hợp chưa tiêm vaccine ngừa covid mười chín mũi một.
Để có kế hoạch tiêm.
Ngoài ra, huyện Nhà Bè cũng cần nhanh chóng tính toán nguồn nhân lực.
Và xây dựng kế hoạch sớm thành lập các trạm y tế lưu động tương ứng với số lượng ca bệnh COVID-19 mắc mới.
Để có thể có hỗ trợ kịp thời cho người bệnh khi lực lượng quân y rút khỏi địa phương.
Tương tự, từ đầu tháng 10 năm 2021 tới nay, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 6.201 ca bệnh COVID-19.
Được phát hiện bằng test nhanh kháng nguyên và RT-PCR.
Trong đó, số ca bệnh cao nhất rơi vào ba xã Vĩnh Lộc A, Phạm Văn Hai và Lê Minh Xuân.
Nguyên nhân là do sự hoạt động trở lại của các khu công nghiệp nằm trên ba xã này.
Và đa phần các ca bệnh phát hiện nằm trong những khu nhà trọ.
Ngành y tế tp hcm đánh giá tình hình dịch covid mười chín tại huyện Bình Chánh vẫn đang được kiểm soát.
Tuy nhiên, với chiến lược thích ứng linh hoạt nhưng không chủ quan.
Ngành y tế tp hcm đề nghị huyện này cần theo dõi, giám sát chặt tình hình dịch bệnh.
Để phát hiện sớm các dấu hiệu bất thường và có biện pháp xử lý kịp thời, dập dịch ngay không để lan rộng.
Một thông tin khác liên quan đến tp hcm sau khi khoanh vùng lấy mẫu xét nghiệm.
Ngành y tế đã xác định được 81 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong 9 ổ dịch mới xuất hiện tại huyện Hóc Môn, tp hcm.
Sau hơn một tháng điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Và từng bước phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Tình hình dịch bệnh trên địa bàn tp hcm tạm ổn định nhưng vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ diễn biến phức tạp.
Theo số liệu giám sát diễn biến dịch bệnh mỗi ngày của trung.
Kiểm soát bệnh tật cho thấy số ca mắc mới đang điều trị tại nhà.
Và tại các cơ sở y tế có xu hướng tăng nhẹ trở lại trong thời gian gần đây.
Hiện các bệnh viện trên địa bàn thành phố đang điều trị cho hơn 11 bệnh nhân.
Mỗi ngày tại tp hcm ghi nhận từ 900 đến 1.000 ca bệnh mới phát hiện.
Đặc biệt, những ngày qua trên địa bàn hai xã gồm Xuân Thới Thượng và Bà Điểm.
Thuộc huyện Hóc Môn liên tiếp xuất hiện 9 ổ dịch mới.
Các ổ dịch căn cứ trên tiêu chí đánh giá như.
Ít nhất hai hộ gia đình có f.
Trong cùng khu vực và có giao tiếp với nhau.
Tính chất của địa bàn dân cư, tình trạng tiêm chủng.
Đã từng là ổ dịch trong 3 tháng trước đó.
Thông tin mới nhất từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Các đơn vị liên quan đã tiến hành khoanh vùng xử lý ổ dịch.
Việc điều tra dịch tễ lấy mẫu xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Cho tất cả người dân trong phạm vi 9 ổ dịch đã được thực hiện.
Cụ thể tại xã Bà Điểm và xã Xuân Thới Thượng.
Sau khi lấy mẫu xét nghiệm nhanh cho 729 người dân.
Phát hiện thêm 81 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 trong 9 ổ dịch.
Theo quy trình, nếu đủ điều kiện, các f mới được phát hiện.
Sẽ được cách ly tại nhà và được trạm y tế cấp thuốc điều trị.
Danh sách F mới phát hiện được thông báo cho ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Của xã ấp để các lực lượng chức năng dán biển cảnh báo.
Địa điểm cách ly y tế phòng chống dịch covid mười chín trước nhà.
Quá trình quản lý, điều tra và đánh giá lại ổ dịch.
Sẽ được thực hiện sau 3 ngày nhằm phát hiện sớm.
Tất cả các ca f để đưa vào quản lý và quyết định mở rộng.
Hoặc thu hẹp phạm vi ổ dịch.
Sở Y tế phối hợp Cục Quân y đã điều động 15 trạm y tế lưu động.
Từ quận Bình Tân đến tăng cường cho huyện Hóc Môn.
Bên cạnh đó, Sở Y tế đề nghị Trung tâm Hồi sức Bệnh viện Trung ương Huế.
Và bệnh viện giả chiến số 14 tăng cường hội chẩn và hỗ trợ tiếp nhận.
Các trường hợp f nặng cho bệnh viện huyện Hóc Môn.
Trong bối cảnh số ca nhiễm những ngày qua tăng nhẹ.
Để chủ động hỗ trợ các địa phương sớm kiểm soát tình hình dịch bệnh.
Tp hcm đã lập các đội phản ứng nhanh kích hoạt 40 trạm y tế lưu động.
Với y bác sĩ do các trung tâm y tế quận huyện và bệnh viện đảm trách.
Theo Sở Y tế tp hcm, đây là những hoạt động triển khai.
Đối với các địa bàn quận huyện có số ca mắc mới tăng cao.
Các bệnh viện công lập và bệnh viện tư nhân lập danh sách các bác sĩ.
Điều dưỡng dự bị tham gia trạm y tế lưu động trước ngày 8 tháng mười một.
Sẵn sàng hỗ trợ quận huyện chăm sóc và quản lý f tại nhà khi được điều động.
Luân phiên bác sĩ điều dưỡng đến công tác tại các bệnh viện giả chiến thành phố.
Đặc biệt bệnh viện giả chiến ba tầng, củng cố và duy trì đơn vị hoặc khoa covid mười chín.
Để sẵn sàng tiếp nhận f.
Các bệnh viện tầng 3 sẵn sàng tiếp nhận bệnh nhân chuyển lên từ tuyến dưới, v v.
Lãnh đạo ngành y tế tp hcm cũng yêu cầu các bệnh viện chuẩn bị nhân sự sẵn sàng.
Chi viện cho các tỉnh Tây Nam Bộ chống dịch.
Y tế, trạm y tế tiếp tục quản lý f trên địa bàn.
Tuân thủ quy trình xử lý f tại cộng đồng, cơ sở sản xuất kinh doanh, cơ sở y tế.
Mỗi nhân viên y tế là một tuyên truyền viên về phòng chống dịch.
Người dân ý thức và tuân thủ 5K, phát hiện sớm khi có triệu chứng để điều trị kịp thời.
Tăng cường tầm soát người đến khám chữa bệnh tại bệnh viện.
Người mắc covid mười chín có dấu hiệu chuyển nặng cần thở oxy hoặc hỗ trợ hô hấp.
Được chuyển đến các bệnh viện hồi sức covid mười chín.
Như trung tâm ICU của Trung ương Huế, Bệnh viện Chợ Rẫy, Quân y 175.
Bệnh nhiệt đới, hồi sức COVID-19, giả chiến điều trị COVID-19 Phước Lộc.
Giả chiến thu dung điều trị 3 tầng số 14, số 16 để được điều trị kịp thời.
Bên cạnh việc kích hoạt các trạm y tế lưu động.
Tp hcm lập các đội phản ứng nhanh nhằm điều tra và kiểm soát dịch.
Các đội này do Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật HCDC đảm trách.
Sau hơn một tháng thực hiện chỉ thị 18 của Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Về kiểm soát điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch và từng bước phục hồi.
Phát triển kinh tế xã hội, tình hình dịch bệnh thành phố tạm ổn định.
Nhưng vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ diễn biến phức tạp.
Theo đó, Giám đốc Sở Y tế tp hcm Nguyễn Văn Vĩnh Châu.
Nguyên nhân tiềm ẩn nguy cơ bùng dịch là sau khi gỡ bỏ giãn cách xã hội.
Người dân tiếp xúc nhiều hơn nếu không tuân thủ nguyên tắc 5K.
Thì số ca nhiễm mới còn tăng lên nữa.
Độ phủ vaccine tại tp hcm khá cao, nhưng người từ các tỉnh trở về thành phố.
Làm việc đang tăng lên.
Nếu họ chưa tiêm vaccine, nguy cơ tăng ca mới, trở nặng và nhập viện cao.
Theo bác sĩ Châu.